Vâng thưa quý vị, vào trưa ngày 20 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông tin có 51 ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận.
Trong đó có 28 ca trong khu cách ly và 23 ca tại cộng đồng.
Điều đáng chú ý là có 13 ca tại trung cư HH4C Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đã tiến hành phong tỏa trung cư HH4C Linh Đàm và tiến hành xét nghiệm toàn bộ cư dân của tòa nhà với hơn 2.000 người.
Như vậy là tính từ ngày 29 tháng 4 cho đến nay, toàn thành phố ghi nhận 2.474 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Và trong đó số mắc ghi nhận tại cộng đồng là 1.267 và số mắc là đối tượng đã được cách ly là một.
Thưa quý vị, sau khi được phân bổ vaccine phòng COVID-19 đợt 5, Bệnh viện 199 Bộ Công an đã nhanh chóng tiến hành tiêm phòng.
Cho cán bộ chiến sĩ công an Đà Nẵng và công an các đơn vị thuộc bộ đóng quân trên địa bàn Đà Nẵng.
Và trong đợt này, bệnh viện sẽ đẩy nhanh tiến độ tiêm phòng cho 100% cán bộ chiến sĩ.
Để đảm bảo an toàn cho lực lượng đang trực tiếp làm nhiệm vụ trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Trong đợt này, Bệnh viện 199 được phân bổ 1.120 liều vaccine Moderna và 2.200 liều vaccine AstraZeneca.
Bệnh viện sẽ tiến hành tiêm toàn bộ mũi 1 cho cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Và tiêm nhắc lại mũi hai cho những người đã tiêm mũi một đủ thời gian.
Dự kiến trong đợt này sẽ hoàn thành việc tiêm vaccine cho 100% cán bộ chiến sĩ công an.
Đây là nhiệm vụ cấp bách để đảm bảo an toàn cho lực lượng đang trực tiếp làm nhiệm vụ trên tuyến đầu chống dịch.
Chúng tôi thường xuyên tiếp cận với rất nhiều người, trong đó khả năng lây nhiễm dương tính với Covid-2 là khả năng rất là cao. Chúng tôi thực hiện tốt những cái biện pháp phòng chống dịch 5K và thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ của một chiến sĩ công an. Cho nên là cái khả năng lây nhiễm nó cũng có phần nào thì được cái sự chuẩn bị.

Bệnh viện 199 sẽ hỗ trợ tiêm chủng cho công an các đơn vị ở khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Hiện bệnh viện đang huy động toàn bộ nhân lực để nhanh chóng đẩy nhanh tiến độ.
Trong đợt giãn cách này thì cũng rất là khó khăn về nguồn nhân lực.
Nhưng mà với vai trò và trách nhiệm của bệnh viện 199 là phải phục vụ cán bộ chiến sĩ.
Khu vực miền Trung Tây Nguyên thì 1 tháng 9 đã đưa ra một kế hoạch rất rõ ràng, cụ thể trong vấn đề tiêm vaccine.
Thì hiện nay là toàn bộ cán bộ chiến sĩ ở tại khoa phòng thì đã tập trung về để làm công tác tiêm chủng cho công an.
Thứ hai nữa là để đảm bảo được công tác phòng chống dịch thì bệnh viện 119 đã thông báo cho tất cả các đơn vị tiêm theo giờ.
Và để đảm bảo công tác giãn cách.
Sau khi các cán bộ chiến sĩ hoàn thành tiêm mũi 1 được 4 tuần và mũi 2 được 2 tuần.
Bệnh viện sẽ tiến hành xét nghiệm kháng thể để đánh giá hiệu quả của việc tiêm vaccine.
Đồng thời trong đợt này, Bệnh viện 199 cũng đang triển khai đào tạo, hướng dẫn và cấp phát test nhanh.
Cho công an các đơn vị để chủ động trong công tác phòng chống dịch.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Vừa xác minh và làm rõ danh tính 8 trường hợp đăng tin sai sự thật liên quan đến chủ trương phòng chống dịch.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong ngày 19 tháng 8, mặc dù Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An chưa ban hành bất cứ quyết định nào.
Để nâng mức giãn cách xã hội ở địa bàn thành phố Vinh. Tuy nhiên, nhiều cá nhân đã đăng tin sẽ áp dụng.
Chỉ thị 16 cộng từ giờ ngày 20 tháng 8 trên mạng xã hội Facebook khiến người dân hoang mang.
Đổ xô đi mua lương thực thực phẩm tích chữ, tiềm ẩn nhiều nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Ngay khi xuất hiện thông tin, Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức xác minh và làm rõ danh tính của những trường hợp vi phạm.
Lực lượng công an đã triệu tập làm việc với 8 trường hợp đăng tin sai sự thật nói trên.
Hiện cơ quan chức năng đang hoàn thiện hồ sơ xử lý theo quy định.
Với mức xử phạt vi phạm hành chính từ 5 triệu cho đến 10 triệu đồng mỗi trường hợp.
Để hạn chế tối đa những nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh, thời gian vừa qua.
Các cơ quan chức năng đã tăng cường nhiều giải pháp để hạn chế người dân ra đường không lý do.
Đặc biệt là ngoài những chốt cố định trên các tuyến phố thì các tổ tuần tra lưu động cũng liên tục được triển khai.
Một trong những vi phạm chủ yếu đó là người dân ra đường sai lộ trình giấy đi đường.
Đáng chú ý là qua công tác kiểm tra, lực lượng chức năng cũng đã xử lý không ít trường hợp liên quan đến giấy đi đường.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chốt kiểm soát đường Láng, thành phố Hà Nội.
Đi giao hàng tại một số khu vực, nhưng khi kiểm tra các giấy tờ có liên quan.
Nam thanh niên này lại xuất trình giấy đi đường không hợp lệ.

đây mời em kiếm viên bản cho
Thế. Đây, mời em ký biên bản cho anh. Nói chung là em chưa được tìm hiểu kỹ nên là giấy tờ nên là không được đầy đủ.
Hỏi lại và trao đổi thêm để tìm hiểu và ra đường cần phải quy định chấp hành.
Còn đây là một trường hợp khác.
Vẫn là các lỗi liên quan đến giấy tờ, nhưng người vi phạm này còn vô tư, quên không mang.
Đáng chú ý.
Đó là giấy đi đường cũng đã hết hạn.
Em để quên ạ. Em.
Chụp ảnh cái giấy đi đường đấy em có chụp ảnh lại rồi nhưng mà sáng nay vội quá là em cũng quên.
Là cái này là do lỗi của em thôi ạ.
Cho đến thời điểm hiện tại thì cái giấy đi đường cũng là theo cái công văn mới thì là cũng không đúng nữa.
Theo lực lượng chức năng, trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội vừa qua.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện nhiều trường hợp sử dụng giấy đi đường không hợp lệ.
Đáng chú ý.
Đây là một trong những lỗ hổng rất dễ phát sinh việc người ra đường không được kiểm soát.
Bên cạnh đó, có không ít trường hợp lợi dụng việc cấp giấy đi đường để thực hiện các hành vi vi phạm.
Và những hành vi như thế này đang tiềm ẩn không ít nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông cũng như lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
một số trường hợp như về xử lý về người ta làm về công việc quy định về công việc có thể làm việc trên mạng hoặc qua online
Người ta làm về công việc, quy định về công việc có thể làm việc trên mạng qua online.
Nhưng mà người ta vẫn không chấp hành, người ta vẫn viện cớ lấy giấy đi đường để đi trên đường thực hiện những mục đích cá nhân của người ta.
Chúng tôi vẫn kiên quyết xử lý những trường hợp mà chỉ có giấy đi đường từ cơ quan đến nơi làm việc và quay lại.
Không sử dụng vào mục đích cá nhân là đi ship hàng hay giao hàng hay là đi vận chuyển đồ đạc cho người thân cá nhân trong gia đình.
Chúng tôi vẫn cương quyết xử lý để giảm tải người tham gia giao thông ra đường và để tránh để lây lan dịch bệnh.
Được biết, trong những ngày qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất hiện tình trạng.
Mua bán giấy đi đường, cấp giấy đi đường sai quy định, thậm chí còn làm giả giấy đi đường.
Thời gian tới, các lực lượng chức năng sẽ tiếp tục bố trí các tổ công tác tuần tra lưu động, khép kín địa bàn.
Tăng cường xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Một nhóm đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy giữa thời điểm giãn cách xã hội.
Vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Dạng sáng ngày 20 tháng 8, lực lượng công an bắt quả tang 14 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một nhà trọ trên địa bàn thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai bịch ni lông ma túy.
Một bộ dụng cụ để sử dụng ma túy cùng một số tam vật khác có liên quan.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận phòng trọ trên là do đối tượng Lê Minh Trường thuê.
Rồi rủ các đối tượng còn lại tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Mâu thuẫn trong lúc bàn bạc việc sửa sang nhà cửa, Trường đã dùng dao chém nhiều nhát vào vợ khiến cho nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Vào dạng sáng ngày 19 tháng 8, đối tượng Lê Văn Trường sinh năm 1963 ở huyện Đông Sơn.
Đã đến công an huyện Đông Sơn đầu thú về hành vi giết vợ.
Tại cơ quan công an, Trường khai nhận vào tối ngày 18 tháng 8, do mâu thuẫn phát sinh trong lúc hai vợ chồng bàn bạc việc sửa sang nhà cửa.
Trường đã nóng giận dùng dao chém nhiều nhát vào người vợ khiến nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Sau khi giết vợ, Trường đã dùng chăn trùm kín người vợ rồi đến công an huyện Đông Sơn đầu thú.
Còn tại An Giang, một nam thanh niên sau khi mâu thuẫn với vợ đã lấy dao tự đâm vào ngực mình.
Nếu không được sự hỗ trợ kịp thời của lực lượng công an thì có thể là nguy hiểm đến tính mạng.
Trước đó vào tối ngày 19 tháng 8, công an phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên.
Tiếp nhận tin báo của người dân về việc Nguyễn Thanh Hồng.
Trú tại phường Mỹ Thạnh, bị thương nặng ở vùng ngực, máu ra nhiều.
Nếu không đưa đi cấp cứu kịp thời có thể nguy hiểm đến tính mạng, cần sự hỗ trợ của công an phường.
Ngay sau đó, ba cán bộ công an phường đã điều khiển xe ô tô chuyên dụng xuống hiện trường.
Phối hợp cùng gia đình đưa đến Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang cấp cứu.
Đồng thời lập hồ sơ sự việc ban đầu.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây. Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống.
24/7. Mở đầu bản tin ngày hôm nay, mời quý vị cùng theo dõi các thông tin về phòng chống dịch tại.
Thành phố Hồ Chí Minh. Thưa quý vị, thông tin lockdown hay đóng cửa toàn thành phố từ ngày 23 tháng 8 là không có thật. Toàn địa bàn sẽ tập trung nâng cao hơn các giải pháp giãn cách xã hội. Đó là khẳng định của trưởng ban tuyên giáo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tại buổi họp báo về tình hình dịch Covid-19 diễn ra vào sáng nay, ngày 20 tháng 8.
Theo đó, thời gian qua, thành phố đã có nhiều nỗ lực trong công tác phòng chống Covid-19.
Và đã đạt một số kết quả nhất định.
Tuy nhiên, dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp khó lường.
Để tiếp tục thực hiện hiệu quả nghị quyết 86 của chính phủ.
Chỉ thị 12 của Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm và kế hoạch 2715 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 tp hcm tiếp tục tăng cường nâng cao một số biện pháp.
Người dân thành phố đảm bảo việc thực hiện quy định về giãn cách xã hội.
Ai ở đâu ở yên đó, phường xã thị trấn cách ly phường xã thị trấn.
Giải pháp thứ hai, tập trung chăm lo cho bệnh nhân F0.
Để hạn chế tỷ lệ tử vong.
Và tiếp tục tiến hành lấy mẫu xét nghiệm người dân ở những khu vực vùng đỏ trên địa bàn.
Giải pháp thứ tư, tăng cường đẩy mạnh việc tiêm vaccine cho người dân.
Giải pháp thứ năm, thành phố đảm bảo cung ứng hàng hóa.
Thiết yếu chăm lo đầy đủ, hỗ trợ nhanh chóng, kịp thời.
Đến người dân.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Như vậy, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh khẳng định thành phố không đóng cửa mà thực hiện các biện pháp nâng cao hơn trong phòng chống dịch để tiến tới kiểm soát dịch đến ngày 15 tháng 9.
Dự kiến kể từ thứ Hai ngày 23 tháng 8, thành phố sẽ triển khai 5 biện pháp siết chặt sau đây.
Việc kiểm soát lưu thông trên đường phố ra sao?
Lực lượng nào, binh chủng nào sẽ có là lưu thông.
Việc tổ chức cung ứng các hàng hóa.
Thiết yếu đến với người nhân dân thành phố tại cộng đồng dân cư.
Sẽ thực hiện ra sao?
Rồi các cái trạm y tế lưu động trong giải pháp mà coi như là tập trung chăm lo điều trị cho các vị FO.
Thì sẽ triển khai ra sao?
Thuốc điều trị.
Mở rộng xét nghiệm.
Rồi là tập trung cái vaccine để.
Nâng cao cái lượng tiêm chủng.
Hiện tại các việc cụ thể triển khai năm biện pháp này.
Đang được các sở ban ngành cố gắng hoàn thiện sớm nhất.
Và đến trước ngày 23 tháng 8.
Sẽ có thông tin đầy đủ đến người dân.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Ông Dương Anh Đức.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm cho biết.
Công an thành phố cùng các lực lượng.
Đang nghiên cứu rà soát kỹ.
Và hạn chế hơn một số nhóm đối tượng được lưu thông.
Từ 6 giờ đến 18 giờ.
Mục tiêu tối thượng thời điểm này.
Là thực hiện nghiêm giãn cách xã hội.
Cũng trong đợt siết giãn cách xã hội.
Và công tác phòng chống dịch bệnh này.
Thì tùy vào mỗi trường hợp cần đến sự giúp đỡ.
Người dân có thể gọi điện thoại.
Vào một trong các đường dây nóng sau đây.
Để được hỗ trợ.
Chuyển sang tin tức về tình hình chống dịch.
Ở các tỉnh thành.
Đang thực hiện chỉ thị 16.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai cho biết.
Từ giữa tháng 7 năm 2021 đến nay.
Đồng Nai đã cấp giấy nhận diện phương tiện.
Có mã QR.
Cho 23.000 phương tiện lưu thông trên luồng xanh.
Các loại phương tiện được đăng ký.
Thẻ nhận diện phương tiện ưu tiên.
Khi hoạt động trên các luồng xanh vận tải gồm.
Xe ô tô vận chuyển các loại hàng hóa.
thiết yếu phục vụ an sinh xã hội.
Đảm bảo hoạt động sản xuất kinh doanh.
Xuất khẩu, vận chuyển thiết bị, vật tư.
Và sinh phẩm y tế.
Phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Các đơn vị vận tải cá nhân.
Thực hiện đề nghị cấp phép luồng xanh.
Cần truy cập vào trang web.
Sau khi gửi yêu cầu.
Nếu được chấp thuận.
Hệ thống phần mềm sẽ tự động gửi tem nhận diện.
Có chứa qr.
Định danh đến email của đơn vị đăng ký.
Để tự in ấn mang theo trong quá trình lưu thông trên đường.
Cũng theo Sở Giao thông Vận tải.
Các hồ sơ của phương tiện đề nghị cấp thẻ.
Nhận diện phương tiện ưu tiên.
Hoạt động trên các luồng xanh bị từ chối.
Chủ yếu do người đăng ký điền thông tin không chính xác.
Vào mẫu đơn đăng ký.
Chọn sai lộ trình, gọi giấy xét nghiệm âm tính.
Với sars cov hai đã hết hạn.
Phương tiện không đảm bảo kỹ thuật về giám sát hành trình.
để gửi dữ liệu về Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cán bộ Sở Giao thông Vận tải.
Đã ghi rõ nội dung còn thiếu.
Không hợp lệ để trả lại người đăng ký bổ sung sửa chữa.
Thưa quý vị, hiện nhiều xã phường.
Trên địa bàn của tỉnh Đồng Tháp.
Đang ra sức bảo vệ khu vực chưa có ca nhiễm.
Covid mười chín trong cộng đồng vùng xanh.
Là tuyến đầu trong phòng chống dịch.
Lực lượng công an cơ sở đã phối hợp.
Cùng với các lực lượng khác.
Nỗ lực bám chốt, bám địa bàn.
Góp phần giữ vững vùng xanh.
Xã Bình Tấn là một trong năm xã thị trấn.
Của huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đến nay không có ca nhiễm covid mười chín.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp của dịch bệnh.
Lực lượng công an xã đã tăng cường phối hợp.
Với các ban ngành đoàn thể và người dân ở địa phương.
Chung tay bảo vệ vùng xanh.
Qua đó lập ra 5 chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Tại mỗi chốt, lực lượng công an giữ vai trò tổ trưởng.
Đảm bảo công tác ứng trực và kiểm soát chặt người ra vào xã.
Chỗ Mặt trận Tổ quốc xã cũng tham mưu với đảng ủy.
Để thành lập các tổ dân tự quản thực hiện bảo vệ vùng xanh.
Đối với các cái chốt mà do các cái tổ tự quản, tự thành lập, tự giám sát.
Thì nếu có trường hợp phát sinh.
Có vấn đề nào mà các chú ngoài khả năng giải quyết không được á.
Thì các chú có liên hệ trực tiếp lên chỗ mặt trận.
Mình cũng thông tin qua bên công an.
Các anh hỗ trợ rất là nhanh chóng.
Tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Riêng xã Tịnh Thới hiện là xã duy nhất chưa có ca nhiễm covid mười chín.
Ca nhiễm bệnh trong cộng đồng.
Do đó, nhiệm vụ bảo vệ vùng xanh cũng rất được chú trọng.
Để giữ vững vùng xanh, thu hẹp vùng đỏ.
Nhiều địa phương đã nỗ lực xây dựng một thế trận riêng.
Với tinh thần mỗi người dân là một chiến sĩ.
Mỗi ngôi nhà, tổ nhân dân tự quản, khóm ấp là một pháo đài chống dịch.
Lực lượng công an phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố.
Xây dựng các cái vùng xanh.
Để nhân rộng trên địa bàn.
Ngay từ những ngày đầu đã xây dựng được 25 cái tổ vùng xanh.
Từ ngày 29 tháng 7 đến nay.
Trên tinh thần đó thì lực lượng công an xã phường.
Quy động dân phố dân phòng tổ chức.
Giữ vững vùng xanh trên từng địa bàn.
Với phương châm là đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng.
Chống dịch như chống giặc.
Do đó không chỉ là nhiệm vụ của lực lượng tham gia.
Trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Mà còn là trách nhiệm của mỗi người dân.
Trong việc chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt.
Lực lượng công an thành phố Cần Thơ.
Lá chắn phòng chống dịch Covid-19.
Thanh bảo kiếm, bảo đảm an ninh, trật tự, an toàn xã hội.
Do giám đốc công an thành phố phát động.
Hơn 150 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ.
Đã tăng cường thực hiện nhiệm vụ.
Tuần tra kiểm soát phòng chống dịch.
Theo chỉ thị 16.
Thực hiện công tác này.
Lực lượng công an thành phố đã chia thành 72 tổ tuần tra.
Nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Không tự ý di chuyển ra khỏi thành phố.
Khi chưa được chính quyền địa phương cho phép.
Đeo khẩu trang nơi công cộng.
Không ra ngoài khi không thực sự cần thiết.
Không tập trung đông người.
Vận chuyển hàng hóa thuộc nhóm thiết yếu.
Di chuyển theo lịch trình đã cam kết.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Khi phát hiện những trường hợp cố tình chống đối.
Người thi hành công vụ.
Các tổ phối hợp với lực lượng công an tại địa phương.
Xử lý nghiêm theo quy định.
Bên cạnh lực lượng tăng cường đợt này.
Công an thành phố Cần Thơ tiếp tục phối hợp với đoàn thanh niên.
Y tế, dân quân tự vệ.
Duy trì hoạt động 85 chốt kiểm soát.
Tại các tuyến cửa ngõ thành phố.
Và các tuyến đường dân sinh ở khu vực giáp ranh.
Thành lập các tổ tuần tra lưu động.
Giám sát việc chấp hành.
Ai ở đâu ở đó của người dân.
Tổ chức tuần tra thường xuyên rộng khắp.
Khép kín toàn địa bàn thành phố.
Tiếp theo xin mời quý vị đến.
Với phần tin an ninh trật tự.
Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra công an.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa hoàn tất kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố ông Tất Thành Cang.
Cựu Phó Bí thư Thành ủy thành phố.
Và chín bị can khác.
Liên quan đến vụ sai phạm.
Hectare đất ở Phước Kiển.
Huyện Nhà Bè, tp hcm.
Theo đó, ông Tất Thành Cang.
Cựu Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Và chín bị can khác.
Bị đề nghị truy tố về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
theo điều hai trăm mười chín bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười.
Trước đó, ngày 14 tháng 9 năm 2018.
Thanh tra tp hcm.
Ban hành kết luận về dấu hiệu.
Vi phạm pháp luật trong quá trình đầu tư.
Chuyển nhượng tại dự án khu dân cư ven sông.
Và khu dân cư Phước Kiển.
Do công ty Tân Thuận làm chủ đầu tư.
Chỉ 6 tháng sau khi công ty Tân Thuận.
Tự thẩm định thì ký hợp đồng chuyển nhượng.
Cho công ty Quốc Cường Gia Lai.
Với giá 1.290.000 đồng một mét vuông.
Theo xác định của Văn phòng Thành ủy.
Giá chuyển nhượng thấp hơn giá thị trường.
bốn trăm bảy mươi tám đồng một m hai
Văn phòng Thành ủy Tp hcm đã có thông báo.
Cho rằng việc ký chuyển nhượng này.
Không được báo cáo cho tập thể thường trực thành ủy.
Và tập thể Ban Thường vụ Thành ủy.
Việc chuyển nhượng đất không qua đấu giá.
Trái với quy định tại Nghị định 91 năm 2000.
Về quy định việc đầu tư vốn nhà nước.
Vào doanh nghiệp và quản lý sử dụng vốn tài sản.
Tại doanh nghiệp.
Và không đúng với Nghị định 44 năm 2000.
Quy định về giá đất.
Công an quận Ô Môn.
Thành phố Cần Thơ đang khẩn trương điều tra.
Hoàn chỉnh hồ sơ để đưa ra xét xử.
Một nam thanh niên ngụ tại địa bàn.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Đối tượng bị điều tra khởi tố.
Là Phạm Minh Nhật Trung.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Ngụ khu vực Bình Hưng, phường Phước Thới, quận Ô Môn.
Trước đó ngày 16 tháng 8.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Khu vực Bình Hòa B, phường Phước Thới, quận Ô Môn.
Chị Trần Thị Trúc Mai, ngụ phường Phước Thới.
Có xin qua chốt.
Xét thấy chị Mai đi ra ngoài trong trường hợp.
Không thực sự cần thiết.
Nên lực lượng làm nhiệm vụ giải thích.
Là khu vực đang phong tỏa.
Không giải quyết cho chị Mai đi ra ngoài.
Sau đó chị Mai về kể lại với chồng là Phạm Minh Nhật Trung.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày.
Trung mang theo một con dao, một cây sắt bằng kim loại.
Và một cây búa đi về phía chốt kiểm soát.
Có lời lẽ xúc phạm.
Không cho lực lượng chức năng lập chốt kiểm soát tại vị trí này.
Đồng thời trèo vào trong hàng rào của chốt kiểm soát.
Và chém bảo vệ dân phố.
Đang thực hiện nhiệm vụ bảo vệ tại chốt kiểm soát.
Sau đó công an phường Phước Thới.
Có mặt kịp thời để khống chế và bắt giữ đối tượng.
Trước hành vi của Trung đi ngược lại.
Với các quy định về phòng chống dịch.
Mang tính chất côn đồ, đe dọa trực tiếp.
Đến tính mạng của lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại tuyến đầu chống dịch.
Cần phải xử lý nghiêm.
Công an tỉnh An Giang vừa khởi tố.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với hai người phụ nữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an đã bắt quả tang.
Một người phụ nữ mang thai.
Và một người phụ nữ khác chở theo con nhỏ.
Vận chuyển 380 gram ma túy đá.
Cụ thể vào ngày 8 tháng 8.
Đối tượng Nguyễn Thị Hân đang mang thai.
Nhận một thùng giấy vừa ra khỏi nhà xe.
Ở phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Thì bị cảnh sát phát hiện.
Qua kiểm tra trong thùng giấy có nhiều loại bánh.
Và hai hộp khăn giấy ướt.
Bên trong cất giấu 16 bọc ma túy tổng hợp dạng đá.
trọng lượng khoảng 170 gram.
Cùng ngày tại phường Mỹ Long.
Cảnh sát bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Trúc Ly.
Chạy xe máy chở theo một bé trai.
Và một thùng giấy đựng nhiều loại bánh kẹo.
Và một hộp sữa.
Bên trong có dấu 15 bọc ma túy tổng hợp dạng đá.
trọng lượng trên 210 gram.
Các đối tượng đã dùng thân phận mang thai.
Và nuôi con nhỏ.
Để chở các thùng mặt hàng bánh kẹo sữa hộp.
và ngụy trang ma túy bên trong.
Nhằm qua mặt cơ quan chức năng.
Tuy nhiên hành vi này đã không qua mắt được.
Các nghiệp vụ của lực lượng công an.
Thưa quý vị, trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, Bộ Công an đã xây dựng.
Và triển khai ứng dụng phần mềm.
Quản lý di biến động của người ra vào vùng dịch.
Tại tỉnh Đồng Tháp, 28 chốt kiểm soát.
Dịch bệnh liên tỉnh trên đường bộ.
Và đường thủy đều đã triển khai.
Ứng dụng phần mềm này.
Người dân khi đến.
Các chốt kiểm soát liên tỉnh đều phải.
Khai báo thông tin di chuyển nội địa.
Tại website của Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Về dân cư, địa chỉ.
Nếu người dân.
Mà tự khai báo.
Ở nhà trên cái điện thoại.
Thông minh hoặc là trên cái máy tính.
Mà có kết nối mạng internet.
Thì trên hệ thống sẽ cung cấp.
Cho cái người dân mỗi người.
Một cái mã code vậy thì khi qua chốt.
Người dân chỉ cần trình cái mã code đó.
Thì lực lượng kiểm tra.
Tại các chốt kiểm dịch chỉ cần quét cái mã code.
Đối chiếu với thông tin.
Người dân sẽ được nhanh chóng qua chốt.
Đối với hệ thống này.
Người dân có thể khai báo thông tin.
Ở bất cứ nơi đâu bằng điện thoại thông minh.
Hoặc máy tính có kết nối internet.
Công dân truy cập vào địa chỉ.
Hệ thống sẽ cung cấp mẫu khai báo di chuyển nội địa.
Sau khi thông tin được cập nhật đầy đủ.
Hệ thống sẽ cung cấp cho mỗi công dân.
Một mã QR có giá trị 72 giờ.
Kể từ khi khai báo.
Người dân đến các chốt kiểm soát dịch.
Chỉ cần cung cấp mã QR kèm theo các giấy tờ tùy thân.
Để cán bộ tại chốt kiểm dịch đối chiếu.
Điều này vừa tiết kiệm thời gian khai báo.
Vừa đảm bảo giữ khoảng cách.
và hạn chế tiếp xúc qua lại để phòng ngừa dịch bệnh.
Hệ thống này thì khai báo này.
Mới được hướng dẫn vừa mới xong.
Theo như tôi biết thì.
Nhân viên y tế hướng dẫn.
Sau này mình có đi lại.
Mà quét bằng cái tờ khai mới này á.
Thì nó sẽ thuận tiện hơn, nhanh hơn.
Mà ít có tiếp xúc.
Với các cái vật dụng.
Để khai báo.
Giấy viết.
nó an toàn hơn
hệ thống khai báo

Trường hợp người dân không có điện thoại thông minh để khai báo.
Thì phải ghi thông tin vào giấy khai báo y tế.
Theo mẫu của Bộ Công an.
Cán bộ tại chốt kiểm soát sẽ đối chiếu.
Và cập nhật thông tin vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đối với phần mềm do Bộ Công an xây dựng.
Khi khai báo thông tin trực tuyến.
hoặc khai báo y tế theo mẫu giấy.
Công dân cần cung cấp đầy đủ.
Chính xác các mục bắt buộc về nhân thân.
Tất cả những thông tin này sẽ cập nhật vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Góp phần phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 kịp thời, hiệu quả.
Mặc dù áp dụng nhiều biện pháp trong thời gian giãn cách.
Nhưng số ca nhiễm mới trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn tăng cao.
Trong đó, số ca nhiễm mới trong cộng đồng liên tục tăng trong những ngày gần đây.
Do đó, thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa ra 5 giải pháp tăng cường.
Nâng cao các biện pháp phòng chống dịch.
Kể từ giờ ngày 23 tháng 8.
Thứ nhất, người dân thành phố đảm bảo.
Việc thực hiện quy định về giãn cách xã hội.
Ai ở đâu ở yên đó.
Nhà cách ly với nhà.
Tổ dân phố cách ly tổ dân phố.
Khu phố, ấp cách ly khu phố, ấp.
Phường, xã, thị trấn cách ly phường, xã, thị trấn.
Thứ hai, tập trung chăm lo F0.
Điều trị người có triệu chứng chuyển nặng, hạn chế tỷ lệ tử vong.
Thứ ba, tiếp tục tiến hành lấy mẫu xét nghiệm người dân.
Ở những khu vực vùng đỏ trên bản đồ COVID-19 tp hcm.
Thứ tư, tăng cường đẩy mạnh việc tiêm vaccine cho người dân.
Thứ năm, thành phố đảm bảo cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Tiếp tục chăm lo đầy đủ, hỗ trợ nhanh chóng.
Đến người dân có hoàn cảnh khó khăn, yếu thế.
Tại địa bàn dân cư.
Theo đó, đề nghị người dân bình tĩnh, yên tâm thực hiện.
K cộng vaccine cộng thuốc uống.
Không tập trung mua gom hàng hóa thực phẩm.
Thành phố đã chuẩn bị các phương án.
Đảm bảo cung ứng hàng hóa.
Trong thời gian thực hiện các biện pháp phòng chống dịch nêu trên.
Chỉ còn khoảng hơn 10 ngày nữa.
Bệnh viện giã chiến lớn nhất tại Hà Nội.
Sẽ chính thức được bàn giao.
Trên công trường, các kỹ sư công nhân.
Đang hối hả làm việc để bệnh viện sớm đi vào hoạt động.
Sẵn sàng ứng phó với những diễn biến của dịch bệnh.
Bệnh viện giã chiến xây dựng.
Tại phường Yên Sở, quận Hoàng Mai.
Với diện tích 3,5 hectare, quy mô 500 giường.
Có lối đi riêng biệt cho bệnh nhân.
Và nhiều cây xanh để khuôn viên thông thoáng.
Bệnh viện dự kiến huy động khoảng 1.000 nhân viên y tế.
Gồm 272 bác sĩ.
và 680 điều dưỡng.
Sau hơn nửa tháng triển khai.
Với sự làm việc ngày đêm của hơn 800 công nhân.
Đến nay toàn bộ 19 đơn nguyên bệnh viện.
Đã bước vào giai đoạn hoàn thiện.
Dự kiến trong khoảng một tuần nữa.
Các thiết bị y tế sẽ được lắp đặt.
Để sẵn sàng điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Đây là bệnh viện được xây dựng từ đầu.
Theo tiêu chuẩn điều trị ICU.
Khu dinh dưỡng, xét nghiệm, điều trị riêng biệt.
Nhằm đảm bảo vô trùng, kiểm soát nhiễm khuẩn.
Tránh lây nhiễm chéo.
Các công trình công cộng trọng điểm.
Là một trong số những đơn vị được hoạt động.
Trong thời gian giãn cách.
Chính vì vậy mà công tác phòng chống dịch tại đây.
Cũng được kiểm soát một cách chặt chẽ.
Để vừa đảm bảo tiến độ, vừa đảm bảo an toàn.
Cho công nhân và cộng đồng.
Mô hình 3 tại chỗ, 2 địa điểm, một cung đường.
Đang được các đơn vị thi công áp dụng.
Đến nay, mô hình đã và đang đem lại hiệu quả.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Tại một số công trình trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Trong thời gian Hà Nội đang thực hiện việc giãn cách xã hội.
Một số dự án giao thông trọng điểm.
Vẫn được phép thi công nhằm đảm bảo tiến độ.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Yêu cầu chủ đầu tư và nhà thầu của các dự án.
Phải đảm bảo an toàn lao động.
Tăng cường tối đa các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chính vì vậy, tại các công trường được phép hoạt động.
Đã áp dụng biện pháp ba tại chỗ, một cung đường, hai địa điểm.
Dự án cầu Vĩnh Tuy 2 đã tổ chức cho cán bộ công nhân.
Thực hiện chính sách làm, ăn và ngủ tại công trình.
Để đảm bảo phòng dịch COVID-19 trong thời gian giãn cách xã hội.
Trong cái thời gian giãn cách này, mặc dù là có một số những cái khó khăn.
Ví dụ như là công tác vận chuyển vật tư vật liệu.
Cũng như là bây giờ anh em đời sống anh em công nhân.
Nhiều lúc là cũng muốn cải thiện nhưng mà nó cũng khó khăn.
Trên hơn hết là cái tinh thần phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn cho cán bộ anh em trên công trường.
Thì chúng tôi trên ban quản lý chúng tôi đã quán triệt.
Tất cả anh em nhà thầu, đến công nhân, cán bộ.
Là phải tuyệt đối giữ an toàn.
Mặc dù là khắc phục khó khăn để làm sao mà đảm bảo là công tác phòng chống dịch.
Nhưng cũng đảm bảo công tác triển khai thi công.
Để làm sao mà công trình là thi công là an toàn và đáp ứng tiến độ.
Các thùng container được chưng dụng thành khu ăn ngủ của công nhân.
Sau mỗi giờ làm, ca làm.
Công nhân lại quay trở về với khu vực đã được sắp đặt để nghỉ ngơi.
Việc ăn uống cũng được thực hiện theo đúng quy trình giãn cách.
Mỗi bàn ăn chỉ được 3 đến 4 công nhân ngồi cùng một thời điểm.
Tại các phòng ngủ cũng được bố trí ít người phù hợp với diện tích.
Anh em thì ở đây chia theo từng tốp đi làm.
Khi mà tốp này ra thì tốp khác vào.
Và cái tốp này khi về thì là sẽ ăn riêng.
Theo từng chia theo từng top một.
Để đảm bảo là không tốp nọ không ảnh hưởng đến tốp kia.
Xác định đây là công trình trọng điểm.
Nên là không thể ngừng thi công được.
Nên là cái việc đã xác định vào đây thi công.
Phải tuân thủ các cái vấn đề về phòng chống dịch.
Công nhân tại dự án giao thông trọng điểm hầm chui Lê Văn Lương, Tố Hữu.
Đang được tổ chức thi công theo mô hình.
Một cung đường, hai điểm đến.
Để đảm bảo công tác phòng dịch covid mười chín.
Tất cả kỹ sư, công nhân trước khi vào công trường.
Đều phải khai báo y tế, đo thân nhiệt.
Sau đó ghi vào sổ theo dõi của đơn vị quản lý.
Đơn vị nhà thầu lập hàng rào khép kín xung quanh công trường để tổ chức giám sát, kiểm soát các hoạt động ra vào công trường của từng công nhân. Ở cái chỗ anh em ở là chỉ có những anh em làm việc với nhau thôi và cũng chưa có cái bị mắc Covid gì. Thế và trên đường.

để kiểm soát kiểm soát các hoạt động ra vào công trường của từng công nhân
Ở trọ thì vẫn có cái giấy khai báo y tế.
Cư trú để ở và đến khu làm việc.
Thì anh em công nhân thì ngày nào cũng cán bộ cũng phổ biến là.
Là tuân thủ theo đấy là chỉ đi một con đường.
Địa điểm đến chỗ làm và địa điểm về nghỉ.
Việc triển khai ba tại chỗ, hai địa điểm, một cung đường.
Hiện đang được triển khai tại nhiều tỉnh, thành phố.
Khi dịch bùng phát mạnh.
Đây là phương án đang đem lại tín hiệu tích cực.
Không chỉ tại các công trường xây dựng.
Mà còn trong các doanh nghiệp.
tất cả để đảm bảo công tác phòng dịch covid mười chín
Đảm bảo vẫn duy trì tiến độ sản xuất.
Không bị đứt gãy vì dịch bệnh.
Mới đây, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đã họp khẩn về nội dung sẽ xuất cấp dự trữ quốc gia.
Để hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Và cho biết sẽ tiếp tục hỗ trợ hơn 1.000 tỷ đồng cho người lao động.
Theo đó, những người lao động bị ảnh hưởng bởi COVID-19.
Nhất là lực lượng lao động tại các doanh nghiệp sản xuất.
Theo mô hình ba tại chỗ là đối tượng nhận gói hỗ trợ này.
Với gói phương án này.
Mỗi công nhân sẽ nhận được mức hỗ trợ là 1 triệu đồng.
Trên một lao động để hỗ trợ tiền ăn.
cũng như chia sẻ khó khăn với doanh nghiệp.
Hiện Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã ghi nhận khoảng 7.000 tỷ đồng ủng hộ của người dân.
Trong đó 80% dành mua vaccine, 20%
là những phần quà tặng cho những người yếu thế khó khăn.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phối hợp rất tích cực với tổ COVID-19 cộng đồng.
Tổ chức thiện nguyện hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Để đưa những thực phẩm thiết yếu đến tận tay người dân.
Với thời gian nhanh nhất.
Và theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đến thời điểm hiện tại, hơn 13 triệu lượt người lao động.
Người sử dụng lao động đã được hỗ trợ gần 6.780 tỷ đồng.
Và gần 4.200 tấn gạo.
Những ngày này, người dân Hà Tĩnh như đang ngồi trên đống lửa.
Khi bưởi Phúc Trạch chuẩn bị đến thời kỳ thu hoạch.
Nhưng chưa có thương lái đến thu mua như mọi năm.
do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín
một số thị trường như là Hà Nội hay Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang thực hiện giãn cách xã hội.
Đã ảnh hưởng lớn đến việc tiêu thụ bưởi.
Trước tình hình này, UBND tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bàn nhiều giải pháp để hỗ trợ người dân.
Tìm đầu ra cho quả bưởi.
Đảm bảo thực hiện mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch bệnh, vừa phục hồi.
Duy trì phát triển kinh tế.
Trăm gốc bưởi của vợ chồng anh Hải.
Đã đến kỳ thu hoạch.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch.
Nên hiện vẫn chưa có ai đến thu mua.
Sợ quả bưởi để lâu sẽ hỏng.
Rồi dịch bệnh kéo dài sẽ không tiêu thụ được.
Nên vợ chồng anh vô cùng lo lắng. Như hàng năm đến thời điểm này thì các cái khách hàng truyền thống của chúng tôi thì đã liên hệ để đặt hàng. Nhưng đến thời điểm này thì do dịch bệnh.
Biệt là thị trường Hà Nội thì đang thực hiện chỉ thị 16, cho nên là cái việc để đem quả bưởi ra Hà Nội là hiện nay rất rất khó khăn. Bưởi Phúc Trạch là cây kinh tế chủ lực.
Của người dân miền núi huyện Hương Khê.
Riêng xã Hương Trạch hiện có khoảng
bốn trăm ba mươi tám ha bưởi năng suất đạt năm tấn
Nếu bưởi không được tiêu thụ.
Không chỉ ảnh hưởng đến nguồn thu nhập.
Của người dân mà còn ảnh hưởng đến tình hình kinh tế của địa phương. Một số tỉnh thành tiêu thụ bưởi hàng năm thì đang giãn cách của xã hội và các phương tiện giao thông để vận.
Chuyển bưởi trên các cái tuyến như là xe tàu thì nó ảnh hưởng rất lớn, cho nên là trong cái việc tiêu thụ bưởi dự kiến là gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh phân phối theo các kênh truyền thống.
Năm nay, tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với.
Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương.
Để phân phối bưởi Phúc Trạch.
Trên các sàn thương mại điện tử.
Đồng thời đẩy mạnh số hóa trong sản xuất.
Và tiêu thụ bưởi, đăng ký cấp thẻ luồng xanh.
Cho các phương tiện vận chuyển bưởi.
Giúp người dân vượt qua khó khăn do dịch bệnh.
Chúng tôi cũng đã tập trung rà soát.
Lựa chọn được các doanh nghiệp.
Hợp tác xã, tổ hợp tác.
Tham gia cái công tác chuyển đổi số.
Và hiện nay thì đã nhập liệu xong.
Và đã cài đặt phần mềm.
Và vận hành thử trơn tru.
Cái hệ thống chuyển đổi số.
trên địa bàn hà tĩnh
Hà Tĩnh hiện có 2.700 hecta bưởi Phúc Trạch.
Phân bố tại 21 xã thị trấn.
Với sản lượng hơn 12 tấn.
Bên cạnh tìm đầu ra cho quả bưởi.
Trong bối cảnh dịch bệnh.
Tỉnh Hà Tĩnh cũng tăng cường công tác giám sát.
Tuyên truyền không để xảy ra tình trạng.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh để ép giá người dân.
Dịch bệnh viêm da nổi cục trên châu bò.
Đang gây thiệt hại nặng cho người chăn nuôi.
Tại tỉnh Quảng Ngãi hàng chục tỷ đồng.
Dịch bệnh viêm da nổi cục.
Châu bò xuất hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Từ đầu tháng 3 đến nay.
và diễn biến khá phức tạp.
Từ đầu tháng 3 đến nay.
Dịch bệnh viêm da nổi cục ở châu bò.
Đã xảy ra tại gần 9.600 hộ chăn nuôi.
Trên địa bàn của 13 trên 13 huyện, thị xã, thành phố.
Tổng số bò mắc bệnh là trên 18.000 con.
Chiếm tỷ lệ 6,3% tổng số đàn.
Trong đó bò mắc bệnh bị chết là gần 1.000 con.
Thiệt hại gần 20 tỷ đồng.
Diễn biến tình hình dịch bệnh viêm da nổi cục.
Ngày càng nghiêm trọng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã phân bổ 16.823 lít hóa chất.
Cho các địa phương tiêu độc khử trùng môi trường.
Tại các ổ dịch.
Ubnd tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo tập trung.
Dập dịch viêm da nổi cục trên châu bò.
Để hạn chế thiệt hại cho người chăn nuôi.
Bộ đội biên phòng Quảng Trị vừa phát hiện.
Và bắt giữ hai tàu cá khai thác.
Theo hình thức giã cào trái phép trên vùng biển Quảng Trị.
Đây là hai tàu giã cào có công suất lớn.
Khai thác hải sản tận diệt gần bờ.
Không đúng quy định của pháp luật.
Trong lúc tuần tra trên biển.
Cách đảo Cồn Cỏ 8 hải lý về hướng Tây.
cách bờ 7 hải lý.
Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đã phát hiện.
Hai tàu cá số hiệu.
Và QNG 97467 TS.
Khai thác giã cào thủy sản trái phép.
Cả hai tàu cá do ông Võ Thành Được.
tuổi trú tại Phổ Trung.
Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 18 thuyền viên.
Khi phát hiện lực lượng biên phòng.
Quảng Trị yêu cầu dừng máy để kiểm tra.
Nhưng phương tiện không chấp hành và bỏ chạy.
Nên lực lượng biên phòng phải truy đuổi và bắt giữ.
Sau khi bắt giữ.
Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đã dùng tàu CN chín.
Kéo phương tiện vào cảng Cửa Việt.
Bàn giao cho đồn biên phòng Triệu Vân.
Để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.